Đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi hàng năm phải hứng chịu hàng trăm tấn rác thải nhựa trôi giạt từ ngoài khơi vào bờ.
Cùng với hoạt động xả rác thải của người dân và du khách khiến môi trường ngày càng ô nhiễm.
Nhận thức được tác hại của rác thải nhựa, huyện Lý Sơn đã có nhiều hoạt động nói không với rác thải nhựa.
Rác thải nhựa, túi ni lông, xốp, rác thải các loại từ lâu đã nằm sâu dưới đáy biển.
Được các nhóm tình nguyện lặn vớt đưa lên bờ để xử lý.
Các hoạt động thu gom rác thải tại các điểm du lịch trên đảo Lý Sơn cũng được tổ chức liên tục.
Các hoạt động vì Lý Sơn không rác thải nhựa đã huy động được hàng ngàn thanh niên, nhóm tình nguyện.
Người dân, khách du lịch trên đảo tham gia lặn vớt dưới đáy biển và ven đảo.
Qua đó, hơn 12 tấn rác thải nhựa đã được thu gom và xử lý.
Phong trào này đã góp phần cải thiện đáng kể môi trường biển Lý Sơn, giảm thiểu được rác thải nhựa trên biển.
Mỗi ngày, huyện đảo Lý Sơn thải ra môi trường từ 25 đến.
27 tấn rác thải, trong đó 60% là rác thải rắn, rác thải nhựa.
Vì vậy, vì Lý Sơn không rác thải nhựa không chỉ là việc làm của tuổi trẻ mà cần có sự chung tay của cả cộng đồng.
Để cho vùng đảo ngày mùa xanh, sạch đẹp hơn.